Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên tại một số vùng biển phía Bắc có gió mạnh.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc cảnh báo nguy cơ sạt lở đất.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, khu vực đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng và Cô Tô, Quảng Ninh.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Trên đất liền Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, gió giật cấp 6.
Các tỉnh thành phố phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 đến 60 mm.
Có nơi mưa lớn hơn như Hòn Dấu Hải Phòng 107 mm, Phù Liễn Hải Phòng 76 mm, Cúc Phương Ninh Bình 73 mm.
Thành phố Thanh Hóa 94 mm, Như Xuân Thanh Hóa 124 mm, Chi Nê Hòa Bình 94 mm.
Trên thượng lưu hệ thống sông Thái Bình có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2 m.
Đỉnh lũ trên các sông đều ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ xuất hiện sạt lở đất và lũ quét tại tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên.
Tuyên Quang. Các thành phố lớn và các khu đô thị có nguy cơ ngập úng như thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.